Khí N2O được ngụy trang trong các vali đựng hành lý, thậm chí cất giấu trong các giỏ nhựa đựng hàng phủ bạt kín.
Còn đối tượng vận chuyển sẽ hóa trang thành người giao hàng hoặc lái xe công nghệ để qua mắt lực lượng chức năng.
Địa điểm tập kết, cất giấu cũng được các đối tượng thay đổi liên tục, ngụy trang tinh vi.
Thì sẽ chỉ được nhìn thấy phía bên ngoài như là một nơi để vận chuyển, chuyển phát nhanh hàng hóa.
Nhưng mà thực tế bên trong là có đối tượng đã làm một cái cửa sắt để che đi.
Cái nơi cất giấu các bình khí N2O để bán thị trường.
Đây là một cái thủ đoạn là đối tượng đã rất là tinh vi của đối tượng để tránh sự phát hiện cơ quan chức năng.
Qua thực tế cho thấy, vì lợi nhuận cao, một số đối tượng vẫn bất chấp để kinh doanh khí N2O trái phép.
Cũng tại thành phố Hà Nội, sau một thời gian mật phục, theo dõi, ngày 28 tháng 7 năm 2000.
Đội 7 phòng Cảnh sát Kinh tế, Công an tp Hà Nội phối hợp với đội Cảnh sát Kinh tế Công an quận Thanh Xuân.
Và đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra đột xuất căn nhà số 21 thuộc khu tập thể X16 Bộ Công an.
Nằm sâu trong ngõ 93 đường Hoàng Văn Thái, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang Trần Quốc Anh.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Đang tiến hành san chiết khí N2O từ các bình 40 kg sang các bình 5 kg và 10 kg.
Để đi giao cho khách. Cơ quan chức năng đã thu giữ gần 200 bình khí N2O các loại.
Cùng nhiều trang thiết bị dùng để san chiết khí. Mình là mình nhập về để cho cộng tác viên, giá dao động từ mỗi bình từ 300 đến 500 nghìn. Mình bán cho đối.
Theo ước tính của đội 7, Phòng Cảnh sát Kinh tế, đây là vụ thu giữ số lượng bình khí N2O trái phép lớn nhất.
Từ đầu năm đến nay, do đơn vị phát hiện.
Làm việc với cơ quan chức năng, Quốc Anh không xuất trình được hóa.
Đơn chứng từ hợp pháp cũng như giấy phép kinh doanh hóa chất theo quy định.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng cũng thu giữ nhiều vali và ba lô loại lớn.
Cùng đồng phục của những hãng xe công nghệ.
Đây là các vật dụng được nhóm đối tượng trang bị nhằm ngụy trang một cách tinh vi.
Các bình khí cười bên trong, sau đó đem đi giao cho khách.
Số bình khí N2O này chủ yếu được bán cho các đối tượng sử dụng tại nhà riêng.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội thông qua mạng xã hội.
Cái thủ đoạn cũ thôi là đối tượng là thuê những thanh niên làm Grab vận chuyển.
Các cái bình khí này thông qua để vào trong các cái vali hay là trong các cái túi xách.
Để chuyển cho khách hàng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bên cạnh đó thì là các cái xe máy mà các đối tượng đi thì sẽ hóa trang bằng cách là mặc Grab.
Và không để biển số xe hoặc là che biển số xe đi để tránh sự truy xét của cơ quan chức năng.
Tinh vi hơn các đối tượng khác.
Quốc Anh thuê kho cất giấu là một ngôi nhà thuộc khu tập thể X16 của Bộ Công an.
Sau đó tiến hành quây kín, che chắn cửa sổ bằng vải bạt, đồng thời lắp camera giám sát bên ngoài.
Điều này gây nhiều khó khăn cho công tác triệt xóa của cơ quan chức năng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành thu giữ toàn bộ số tang vật.
Đồng thời tiến hành xác minh, xử lý đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Theo các bác sĩ, khí N2O được dùng trong y tế với liều lượng nhất định theo chỉ định của bác sĩ.
Tuy nhiên, N2O là nhóm chất gây nghiện, thuộc nhóm gây ảo giác, có xu hướng tăng liều.
Người dùng có thể bị phụ thuộc, nghiện tương tự heroin.
Đây là lý do nhiều người lúc đầu chỉ sử dụng bóng cười cho vui, cho rằng vô hại vì hết cười lại bình thường.
Nhưng xu hướng sẽ tăng liều dần và gây nguy cơ ngộ độc.
Trong trường hợp cười do hít bóng cười, việc cười quá mức và liên tục có thể gây ngạt do thiếu oxy.
Nếu cơ địa có bệnh đường hô hấp.
Thì rất nguy hiểm, có thể bị ngạt, suy hô hấp.
Việc sử dụng N2O kéo dài hoặc lạm dụng với mục đích giải trí không được kiểm soát.
Có thể gây ra các vấn đề nghiêm trọng về thần kinh, tim mạch, ức chế não, thậm chí gây tử vong.
Khi hít khí bóng cười cũng sẽ gây ảnh hưởng đến nhận thức, làm giảm tầm nhìn và thính giác.
Dẫn đến kích thích, hưng cảm trong thời gian ngắn.
Sau đó an thần, nặng có thể mất ý thức, loạn nhịp tim, tụt huyết áp.
Để chủ động phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, xử lý các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến bóng cười.
Lực lượng công an phối hợp với các lực lượng chức năng lên danh sách, tăng cường thanh tra, kiểm tra.
Kịp thời phát hiện các đối tượng, cơ sở sản xuất, kinh doanh, cất giữ, bảo quản trái phép bóng cười.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Yêu cầu chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ có điều kiện tập trung.
Vào các hàng quán, quán bar, karaoke, vũ trường.
Ký cam kết không mua bán, cất giữ, bảo quản, sử dụng khí N2O trái phép và cho tổ chức sử dụng tại cơ sở.